Một tập quán, một nét đẹp văn hóa, một phong trào quần chúng sâu rộng mang lại lợi ích to lớn cho đất nước.
Trồng cây gây rừng đã góp phần bảo vệ và cải tạo môi trường sinh thái, cải thiện cảnh quan, chủ động phòng chống thiên tai.
Ứng phó với biến đổi khí hậu, góp phần quan trọng vào phát triển kinh tế xã hội, nâng cao chất lượng cuộc sống của nhân dân.
Chủ tịch nước bày tỏ vui mừng trước kết quả trong năm 2023 vừa qua, mặc dù còn nhiều khó khăn thách thức.
Nhưng với sự cố gắng của các địa phương.
Thực hiện chương trình trồng 1 tỷ cây xanh đến năm 2025, cả nước đã trồng được 260.000 hecta rừng trồng tập trung.
Và 127 triệu cây xanh phân tán, góp phần cung cấp nguyên liệu ổn định cho công nghiệp chế biến xuất khẩu.
Tỷ lệ che phủ rừng được duy trì trên 42%, công tác bảo vệ rừng có chuyển biến tích cực.
Lần đầu tiên nước ta chuyển nhượng thành công lượng giảm phát thải 10,3 triệu tấn carbon, trị giá gần 1.200 tỷ đồng.
Nhân dịp này, để đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối.
Các hoạt động của lãnh đạo Đảng, Nhà nước tại địa phương.
Giám đốc Công an tỉnh Tuyên Quang đã chỉ đạo các đơn vị bố trí lực lượng đảm bảo an ninh trật tự.
Tại các địa điểm đoàn đến thăm và làm việc gắn với thực hiện đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Bảo vệ Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 và kế hoạch bảo vệ chương trình lễ hội Xuân Giáp Thìn.
Sáng nay, chủ trì hội nghị giao ban trực tuyến đầu xuân đến công an các đơn vị địa phương.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an đã biểu dương toàn thể lực lượng.
Nỗ lực thực hiện thắng lợi mục tiêu cao nhất, đó là giữ vững an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Bảo đảm cho người dân được đón một cái Tết thật sự an ninh, an toàn, lành mạnh, bình yên và hạnh phúc.
Quyết liệt triển khai cao điểm tấn công chấn áp tội phạm và bảo đảm an ninh trật tự trước và trong dịp Tết Nguyên đán.
Công an các đơn vị địa phương đã huy động tối đa lực lượng trực, ứng trực, sẵn sàng chiến đấu, bảo đảm an ninh trật tự, phục vụ nhân dân vui xuân đón Tết an toàn.
Trong 7 ngày nghỉ Tết, lực lượng công an điều tra làm rõ 100% các vụ án đặc biệt nghiêm trọng, gây bức xúc trong xã hội.
Khởi tố 507 vụ, 820 bị can, bắt hơn 350 vụ, hơn 1.200 đối tượng đánh bạc.
Trên lĩnh vực bảo đảm trật tự an toàn giao thông, với tinh thần xuyên đêm, xuyên Tết, công an cả nước chủ động các phương án.
Xử lý ủn tắc, tai nạn giao thông, xử lý không có vùng cấm, không có ngoại lệ, tập trung kiểm soát vi phạm nồng độ cồn, ma túy, tốc độ.

bộ trưởng cũng biểu dương toàn thể cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân đã nêu cao tinh thần trách nhiệm
không quản ngại khó khăn gian khổ tận tụy với công việc lan tòa hình ảnh đẹp của lực lượng công an nhân dân
Tri ân những cán bộ chiến sĩ đã hy sinh và bị thương trong khi làm nhiệm vụ dịp Tết Nguyên đán.
Bộ trưởng cũng biểu dương toàn thể cán bộ chiến sĩ, lực lượng công an nhân dân đã nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Không quản ngại khó khăn, gian khổ, tận tụy với công việc, lan tỏa hình ảnh đẹp của lực lượng công an nhân dân.

Lời đến các cán bộ chiến sĩ trong dịp Tết kia có những đồng chí đã.
không quản ngại khó khăn gian khổ tận tụy với công việc lan tòa hình ảnh đẹp của lực lượng công an nhân dân

bộ trưởng cũng biểu dương toàn thể cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân đã nêu cao tinh thần trách nhiệm
Là lực lượng công an xã phường, thị trấn, lực lượng cơ.

chỉ ẩn những cán bộ chiến sĩ đã hy sinh và bị thương trong khi làm nhiệm vụ dịp tết nguyên đán

Rất cần phải có sự hỗ trợ cấp cứu kịp thời, nhiều người là được cứu sống.
Phát huy những kết quả đã đạt được ngay trong những ngày đầu, tháng đầu của năm mới.
Bộ trưởng yêu cầu toàn lực lượng triển khai nghiêm túc các mặt công tác trọng tâm.
Tạo những bước đột phá, tạo đà cho năm hai nghìn hai mươi.
Chủ động nắm chắc tình hình, tuyệt đối không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Ngày sau Tết, tập trung đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm lợi dụng lễ hội đầu xuân.
Như đánh bạc, tín dụng đen, tội phạm xâm phạm sở hữu.
Phối hợp thực hiện an sinh xã hội, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Phòng chống cháy nổ tại các địa điểm diễn ra lễ hội đầu xuân.
Cùng với đó, đẩy nhanh tiến độ thực hiện đề án 06, chuyển đổi số mạnh mẽ trong toàn lực lượng.
Lan tỏa những chiến công xuất sắc, những hình ảnh đẹp của lực lượng công an nhân dân.
Để đổi lấy sự bình yên cho nhân dân vui xuân đón Tết cũng đã có những hy sinh thầm lặng.
Vào sáng nay, lãnh đạo Công an tỉnh Bình Thuận đã đến viếng thăm hỏi, động viên thân nhân gia đình.
Thượng sĩ Phạm Tấn Phát, cán bộ Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Bộ, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đã hy sinh trong khi tuần tra đảm bảo trật tự an toàn giao thông vào sáng ngày mùng 5 Tết.
Trong không khí xúc động tiếc thương, lãnh đạo công an tỉnh đã gửi lời chia buồn sâu sắc đến thân nhân.
Gia đình đồng chí Phát, đồng thời động viên.
chia sẻ đến thân nhân gia đình phạm tấn phát
Gia đình sớm vượt qua nỗi đau, ổn định cuộc sống.
Trước đó vào khoảng 5 giờ 40 phút ngày mùng 5 Tết, đồng chí Trần Đức Lâm, cán bộ công an huyện Đức Linh.
Đang tăng cường cho phòng cảnh sát giao thông và đồng chí Phạm Tấn Phát, cán bộ trung đoàn E25.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Bộ Công an tăng cường cho phòng cảnh sát giao thông.
Đang thực hiện ca tuần tra đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Bằng xe ô tô cảnh sát giao thông. Khi đến km số 1767 + 800 quốc lộ 1A thuộc thôn 2 xã Tân Đức, huyện Hàm Tân.
Trong lúc tránh đi ngược chiều, không may bị mất lái dẫn đến sự cố tai nạn giao thông.
Hậu quả làm đồng chí Trần Đức Lâm và đồng chí Phạm Tấn Phát bị thương.
Sau đó được đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Hàm Tân.
Tuy nhiên do vết thương quá nặng, đồng chí Phát đã hy sinh.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, lãnh đạo công an tỉnh Bình Thuận đã có mặt kịp thời tại hiện trường.
Để chỉ đạo các lực lượng xử lý vụ việc, đồng thời tổ chức thăm hỏi động viên gia đình cán bộ hy sinh.
Và cán bộ bị thương trong khi làm nhiệm vụ.
Thưa quý vị và các đồng chí, trong suốt 79 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Lực lượng Công an Nhân dân luôn xác định quần chúng nhân dân là nhân tố quyết định mọi thắng lợi.
Trong cuộc đấu tranh bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Phát huy sức mạnh của nhân dân trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Theo tinh thần nghị quyết.
Số 43 của Hội nghị Trung ương 8 khóa 13 tiếp tục được xác định là nội dung quan trọng.
Của biện pháp vận động quần chúng tham gia bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Đây cũng là yếu tố quan trọng góp phần nâng cao sức mạnh của lực lượng công an nhân dân.
thưa quý vị và các đồng chí trong suốt bảy mươi chín năm xây dựng chiến đấu và trưởng thành
Có khoảng hơn 26 triệu người là lao động làm công hưởng lương.
Trong đó, Công đoàn Việt Nam quản lý hơn 11 triệu đoàn viên với khoảng 2 phần 3 là công nhân lao động.
Đây là lực lượng quan trọng góp phần xây dựng phát triển kinh tế của đất nước.
Công nhân, lao động chính là lực lượng tiên phong giúp đất nước phát triển nhanh và bền vững.
Đây vừa là vinh dự nhưng cũng vừa là trọng trách lớn lao đối với người lao động cả nước.
Tuy nhiên, vấn đề được đặt ra đó là công nhân nước ta chủ yếu là lao động.
Di cư, trưởng thành từ nông dân, ra đi từ nông thôn.
Nên vấn đề hiểu biết pháp luật còn một số hạn chế. Nhận thức được vấn đề đấy, lực lượng công an đã phối hợp cùng với Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã có nhiều cái giải pháp vừa tuyên truyền giáo dục đường lối chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, rồi các cái quy định, quy chế của công đoàn, tổ chức công đoàn, xây dựng.
Tổ chức công đoàn, rồi phát triển các cái tổ chức đảng trong lực lượng công nhân.
Và đồng thời lực lượng công an cũng đã có những cái hướng dẫn tập huấn về các cái nghiệp vụ, kỹ năng.
Về phát hiện các cái vấn đề sai trái để nâng cao cái sức đề kháng, phòng ngừa.
Cũng như các cái kỹ năng về phòng chống tội phạm.
Kinh tế khó khăn, nguồn thu nhập giảm, trong khi nhu cầu chi tiêu lớn.
Đó cũng chính là những lý do khiến cho nạn tín dụng đen có.
Hội bùng phát, cùng với đó là tệ nạn cờ bạc, mua bán vận chuyển ma túy. Từ cái thực tiễn công tác đấu tranh với tội phạm ma túy, chúng tôi thấy là gặp rất nhiều khó khăn, bởi vì đa phần các đối tượng đều là ở tỉnh ngoài, người dân tộc. Khi các đối tượng trao đổi với nhau thường sử dụng tiếng dân tộc, tiếng địa phương nên rất khó trong công tác trinh sát, nắm tình hình, phát hiện và xử lý.
Xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, bảo đảm an ninh trật tự.
Trong các công ty, nhà máy, xí nghiệp, khu công nghiệp, xóm trọ.
Có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Tạo điều kiện giúp người lao động yên tâm sản xuất.
Cũng như thuận lợi cho hoạt động kinh doanh của doanh nghiệp.
Giúp lực lượng công an giải quyết từ sớm từ xa những vụ việc gây mất an ninh trật tự tại cơ sở.
Đây cũng là một trong những mục tiêu và nhiệm vụ mà nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Về xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy.
Tinh nhuệ hiện đại đã chỉ ra.
Hiện toàn quốc có gần 3.200 tổ tự quản khu nhà trọ công nhân.
Tại tỉnh Bình Dương có trên 1.000 đội công nhân.
Xung kích tự quản về an ninh trật tự với hơn 20.000 thành viên tham gia.
Các đội công nhân xung kích có nhiệm vụ nắm bắt thông tin.
Phối hợp đồn công an các khu công nghiệp giải quyết sớm các vụ việc có nguy cơ gây mất an ninh trật tự. Tất cả anh em tham gia vào đội xung kích này là tất cả là đều tự nguyện. Đó. Bởi vì theo quan điểm của tất cả anh em thì mình bảo vệ tài sản công ty, đó, giữ gìn an ninh trật tự cho công ty.
Công ty phát triển thì mình phải tồn tại được, tức là công ty tồn tại thì mình tồn tại, đây là miếng cơm manh áo của mình. Tính từ năm 2018 đến nay, các đội công nhân xung kích tại tỉnh Bình Dương.
Đã có hơn 10.000 lượt điều tra và canh gác bảo vệ các doanh nghiệp.
Cung cấp trên 3.000 thông tin giá trị cho lực lượng công an.
Giúp giải quyết gần 1.200 vụ việc, góp phần tạo dựng một môi trường làm việc ổn định.
Phát triển bền vững kinh tế xã hội cho địa phương.
Từ khi mà được thành lập thì cái đội thanh niên xung kích này đã góp phần tham mưu cho ban giám đốc rất là nhiều.
Vấn đề quan trọng về vấn đề an ninh và đội đã tích cực tham gia vào những cái hoạt động.
Cùng với lại đội bảo vệ để mà đảm bảo an ninh của công ty.
Tại nhiều địa phương, Liên đoàn Lao động đã phối hợp với Công an tỉnh xây dựng các mô hình như.
Khu công nghiệp, cụm công nghiệp an toàn về an ninh trật tự, công đoàn cơ sở không có người mắc tệ nạn xã hội.
Phong trào gia đình công nhân viên chức lao động không có người mắc tệ nạn xã hội.
Mô hình công đoàn cơ sở.
Có, ba không.
Khi có người đến ở thì chúng tôi là cái nhất là phải đủ về căn cước, đầy đủ về giấy tờ, về thông tin.
Thì chúng tôi mới cho ở.
Công an của huyện và thị trấn là thường xuyên là đi tuần và kiểm tra, bắt được rất nhiều vụ về ma túy.
Người dân chúng tôi cũng là yên tâm.
Bên cạnh việc chủ động phối hợp phòng ngừa với các loại tội phạm, công an các đơn vị địa phương.
Phối hợp cùng các cấp công đoàn tổ chức trên 40.000 cuộc tuyên truyền giáo dục pháp luật.
Tổ chức sản xuất, phát hành trên 1,5 triệu ấn phẩm tài liệu tuyên truyền.
Việc tuyên truyền trên Internet, mạng xã hội, ứng dụng nhắn tin trên điện thoại, máy tính được đặc biệt quan tâm.
Ngày có cái hoạt động của công an tỉnh Bắc Giang thì doanh nghiệp thì được tiếp cận một cách chủ động.
Thay vì là thụ động như ngày xưa mà mình phải đi tìm, bây giờ mình có thì mình nắm bắt được những cái tình hình xã hội.
Của địa bàn tỉnh Bắc Giang và các huyện.
để từ đó thì doanh nghiệp có những
Từ đó thì doanh nghiệp có những.
Cái mà hoạt động mà làm sao mình chủ động mình tránh được.
Lực lượng công an từ tỉnh cho đến huyện đến xã đã đối thoại trực tiếp với tất cả và rất nhiều các doanh nghiệp.
Lắng nghe ý kiến tâm tư nguyện vọng của các doanh nghiệp cũng như người dân.
Phản ánh về những cái tình hình về an ninh trật tự và cũng như là phản ánh về lực lượng công an.
Do đó là chúng tôi cũng tiếp thu những cái đó và để xích lại giữa lực lượng công an.
Đối với các doanh nghiệp gần nhau hơn và hiểu nhau hơn.
Và cái mục đích cuối cùng là để đảm bảo an ninh trật tự được thật tốt để cho các doanh nghiệp yên tâm kinh doanh.
Lan tỏa, huy động được sức mạnh trong xây dựng thực hiện phong trào.
Để mỗi đoàn viên, công nhân viên chức lao động đều là một chiến sĩ trên mặt trận bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tạo dựng một thế trận an ninh nhân dân vững chắc tới từng cơ sở xí nghiệp, nhà máy.
Phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.

Đoàn viên người lao động đã góp phần thúc đẩy cái quan hệ lao động hài hòa.
Rồi giúp cho doanh nghiệp ổn định và phát triển.
Cũng như là đảm bảo cái an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Chúng tôi cũng sẽ có những cái biện pháp để đảm bảo cho cái phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc trong công nhân viên chức, người lao động đi vào thực chất và hiệu quả hơn.
Phong trào này sẽ đi sâu vào nắm bắt cái tâm tư, nguyện vọng của cán bộ công nhân viên chức.
Lao động, phát hiện ngay từ đầu, ngay từ sớm, ngay từ xa những cái mâu thuẫn.
Những cái khó khăn, những cái vướng mắc của công nhân, viên chức, người lao động.
Để có cái biện pháp hòa giải ngay từ đầu.
Bộ Công an xác định cần phải thường xuyên rà soát, nhân rộng, củng cố.
Phát triển những mô hình phong trào có kết quả tốt.
Mạnh dạn thanh loại, loại bỏ những mô hình không hiệu quả.
Tiếp tục xây dựng mới những mô hình điển hình tiên tiến khác.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Mô hình không cần nhiều.
Mà cần thiết phải tinh, phải có hiệu quả, phát huy được vai trò.
Và sức mạnh to lớn của nhân dân giúp lực lượng công an hoàn thành tốt.
Mọi nhiệm vụ được giao.
Và đến đây, phần trình bày của tôi cũng xin được kết thúc.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi những nội dung đáng chú ý khác.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã ra lệnh bắt giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp là Nguyễn Mạnh Nghĩa, sinh năm 1994.
Ngụ tại huyện Hóc Môn về hành vi cướp giật tài sản.
Và Trần Hữu Hạnh về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trong sáng cùng ngày, lực lượng công an cũng đã trao trả tài sản.
Cho người đàn ông quốc tịch Armenia.
Trước đó vào trưa ngày 13 tháng 2, người đàn ông quốc tịch Armenia.
Đi bộ trên lề đường Quang Trung, phường 10, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Sử dụng điện thoại.
Lúc này một thanh niên đi xe máy chạy bên lề đường áp sát vào người đàn ông.
Để giật lấy chiếc điện thoại rồi tẩu thoát.
Nhận được tin báo, công an quận Gò Vấp cùng với phòng cảnh sát.
Hình sự công an tp Hồ Chí Minh đã điều tra xác định kẻ cướp giật là Nghĩa nên truy bắt.
Đến 7 giờ 30 phút ngày 12 tháng 2, Công an quận Gò Vấp, Phòng Cảnh sát Hình sự.
Phối hợp với công an xã Mong Thọ A, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Đã đưa hai đối tượng về trụ sở công an làm việc.
Tại cơ quan công an, Nghĩa khai sau khi cướp giật tài sản của du khách.
Nghĩa đã đưa điện thoại cho Hạnh nhờ bán giúp.
Hạnh biết rõ điện thoại Nghĩa đưa là tài sản do phạm tội mà có.
Nhưng vẫn đồng ý bán dùm và đưa trước số tiền 500.000 đồng.
Sáng ngày 15 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Gò Vấp.
Đã thực hiện thủ tục trao trả tài sản cho người đàn ông quốc tịch Armenia.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình vừa phối hợp.
Với các đơn vị nghiệp vụ và công an thành phố Đồng Hới.
Bắt giữ đối tượng là Nguyễn Hùng Anh, trú tại thành phố Đồng Hới.
Đang tàng trữ hơn 5.000 viên ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc.
Có trọng lượng hơn 2 kg.
Vào lúc 14 h ngày 14 tháng 2, lực lượng công an đã bắt quả tang Nguyễn Hùng Anh.
Khi đối tượng này nhận từ xe ô tô giao hàng 5.000 viên ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc.
Trong đó có trọng lượng là 2 kg, được ngụy trang cất giấu tinh vi trong các túi ni lông.
Hộp nhựa chứa bánh kẹo, mỹ phẩm.
Hùng Anh là đối tượng có liên quan trong đường dây mua bán tàng trữ trái.
Phép chất ma túy số lượng lớn.
Hoạt động liên tỉnh vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Bình.
Triệt xóa vào cuối tháng 1 năm 2024, bắt giữ 3 đối tượng với hơn 10 kg ma túy tổng hợp.
Với tinh thần vì nhân dân phục vụ, những ngày đầu năm mới, lực lượng công an tỉnh.
Và công an các huyện, thị xã, thành phố của tỉnh Quảng Ngãi đều triển khai đồng loạt.
Các biện pháp nghiệp vụ, tăng cường công tác nắm tình hình.
Bảo đảm an ninh an toàn cho nhân dân vui xuân đón Tết an bình.
Trong những ngày xuân Giáp Thìn 2024, nhiều khu vui chơi giải trí ở thành phố Quảng Ngãi.
Thu hút hàng nghìn lượt khách mỗi ngày.
Để cho nhân dân vui xuân đón Tết yên bình, cán bộ chiến sĩ công an thành phố Quảng Ngãi.
Ngày đêm tuần tra canh gác đảm bảo an ninh trật tự, không để xảy ra điểm nóng phức tạp.
Là địa bàn trọng điểm về an ninh trật tự, nơi diễn ra nhiều sự kiện văn hóa.
Kinh tế xã hội lớn của tỉnh nên công tác.
Đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi.
Là nhiệm vụ trọng tâm được công an thành phố Quảng Ngãi, cảnh sát 113.
Và cảnh sát cơ động quan tâm hàng đầu.
Phòng cảnh sát quản lý chính về trật tự xã hội công an tỉnh Quảng Ngãi.
Chỉ đạo lực lượng cảnh sát trật tự, cảnh sát 113 xây dựng kế hoạch huy động tối đa.
Lực lượng phương tiện thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ tổ chức tuần tra kiểm soát.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị, trật tự công cộng và phòng chống tội phạm.
theo chức năng nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát trật tự cảnh sát một trăm mười ba
Trong đó tập trung đấu tranh trấn áp với các loại tội phạm như là trộm cắp, cướp giật.
Gây rối trật tự công cộng, chống người thi hành công vụ để góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Cho nhân dân vui xuân đón Tết.
Trên trận tuyến bảo vệ an ninh chính trị, lực lượng an ninh đã chủ động tham mưu.
Xây dựng thế trận an ninh nhân dân trên các tuyến, địa bàn trọng điểm.
Kịp thời phát hiện, đấu tranh với mọi âm mưu, ý đồ phá hoại của các thế lực thù địch.
Chủ động nắm tình hình, tham mưu cho cấp ủy chính quyền tập trung chỉ đạo giải quyết kịp thời.
Những vấn đề nhạy cảm có liên quan đến an ninh nông thôn, an ninh kinh tế, văn hóa, chính trị nội bộ.
Bên cạnh đó, lực lượng công an tỉnh đã tăng cường tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự.
Trên địa bàn, sẵn sàng tấn công chấn áp các loại tội phạm.
Như vậy thì em cảm thấy rằng là với đội ngũ của bên công an thị xã Đức Phổ này thì đã đảm bảo được công tác an ninh trật tự và đã làm nhiều công tác phòng cháy chữa cháy và đảm bảo an toàn cho người dân khi đến xem pháo hoa ở đây ạ. Với tinh thần vì nhân dân phục vụ, các cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Ngãi đã nêu cao trách nhiệm.
Giữ gìn an ninh trật tự cho nhân dân vui xuân đón.
Tết yên bình.